Chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ tư vấn, hướng dẫn cụ thể hơn về cách sơ cấp cứu tai nạn thường gặp trong cuộc sống hàng ngày.
Đặc biệt là cách cầm máu nhanh cho nạn nhân trước khi đưa đến bệnh viện.
Đây là một trong những kỹ năng cấp cứu rất quan trọng để cứu sống và hạn chế những biến chứng của vết thương hở.
Mục đích của việc cầm máu tạm thời là nhanh chóng làm ngưng chảy máu trong thời gian đưa đến cơ sở y tế.

rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình sức khỏe ba mươi sáu năm ngày hôm nay
Cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian để kết nối trực tuyến với chúng tôi.
Thưa bác sĩ ạ, trong cuộc sống hàng ngày thì đôi lúc chúng ta cũng gặp phải những cái tai nạn thương tích mà cần có sự sơ cứu kịp thời.
Bác sĩ có thể cho biết là những cái trường hợp mà ví dụ như là bị chảy máu trong quá trình bị thương hay bị tai nạn.
Nếu như mà chúng ta không sơ cứu và không cầm được máu thì sẽ có thể gây ra những cái hậu quả như thế nào thưa bác sĩ?
Cơ thể con người á thì rất là.
Nhạy cảm đối với chuyện mất máu thì đối với một số người thì chỉ cần mất khoảng từ 200 đến 500 ml là có thể gây sốc mất máu.
Còn với những người mà có thể trạng tốt thì cái tỷ lệ, cái lượng máu mất có thể nhiều hơn.
Nhưng khi mình thấy cái lượng máu mà ra nó nhiều mà nước tính khoảng từ 50 ml máu trở lên thì tốt nhất là mình nên đến cơ sở y tế để kiểm tra.
Khi mà sơ cứu vết thương á.
Thì tốt nhất là mình nên tìm cách là mình cầm máu là để cho cái máu nó không có còn chảy ra ngoài nữa.
Nếu mà vết thương mà vẫn còn chảy máu thì mình có thể kiểm tra lại coi vị trí cái vị trí vết thương là nó có gần ở những cái vị trí nguy hiểm như là ở động mạch.
Hay là ở những nơi mà có chứa máu máu nhiều như là các cơ quan bộ phận trong cơ thể.
Thì những trường hợp đó tốt nhất là mình phải gọi xe cấp cứu.
Hoặc là mình chuyển bệnh nhân, nếu có thể mình chuyển bệnh nhân đến cơ sở y tế gần nhất để kiểm tra cho nó an toàn.
Vậy thì qua đây bác sĩ có thể có được những cái hướng dẫn cụ thể hơn về cái cách sơ cấp cứu.
Đặc biệt là cách mà chúng ta có thể cầm máu khi mà bị tai nạn thương tích có thể xảy ra bất cứ lúc nào trong cuộc sống thường ngày của chúng ta.
Đối với các vết thương mà cắt sâu ở chi, nếu mà mình nghi ngờ có thể nó cắt vào trúng cái mạch máu.
Thì mình có thể mình băng ngay cái chỗ mà.
Vị trí vết thương lại và băng rộng ra hai phía hai bên. Mình có thể dùng băng băng băng hoặc là thun ép để mình băng chặt lại với một cái lực vừa phải.
Để mình vừa vừa có tác dụng cầm máu mà vừa không làm mất cái máu nuôi ở cái chi đó.
Và sau đó mình sẽ chuyển bệnh nhân tới bệnh viện gần nhất.
Đối với những vết cắt sâu mà có máu chảy ồ ạt thì mình có thể dùng một lượng gạc lớn.
Hoặc là dùng băng vải mình chè mình đắp vào cái vị trí vết thương.
Và mình cũng dùng một cái băng thun bản lớn, mình sẽ băng lại xung quanh người bệnh nhân.
Để cho tạo một cái lực nó ép vào cái vết thương để cho nó hạn chế cái lượng máu mất ra ngoài và mình nhanh chóng gọi cấp cứu.
Hoặc là có thể nếu mà trường hợp có thể thì mình có thể chuyển bệnh nhân tới cơ sở y tế gần nhất.
Để cho các nhân viên y tế người ta sẽ tiếp tục chữa trị cho bệnh nhân.
Đối với những cái vết cắt sâu ở cổ, nếu mà bệnh nhân vẫn còn tỉnh táo, mình có thể là mình.
Sẽ dùng một cái lượng gạc lớn mình ép vào cái vết thương.
Sau đó mình đặt tay của bệnh nhân vào cái vị trí ngay cái gạt đó.
Sau đó mình sẽ dùng một cái cuộn băng thun mình băng từ cái vị trí cái cổ ngay cái vị trí vết thương.
Mình băng qua vòng qua bên cái nách phía đối diện cái vết thương ở bên kia.
Mình sẽ băng là mình để tay bệnh nhân giữ yên như vậy.
Và sau đó mình sẽ chuyển đến cơ sở y tế gần nhất.
Thưa bác sĩ, vậy thì đâu là những cái cách xử trí sai lầm mà chúng ta cần phải tránh?
Khi mà gặp phải những cái tình trạng người thân hay là chính bản thân của chúng ta gặp phải những cái tai nạn thương tích.
Để làm sao mà chúng ta có thể có được một cái sự sơ cứu kịp thời đúng đắn trước khi chúng ta chuyển đến các cái cơ sở y tế ạ?
Khi mà mình vô tình mà mình có vết thương ở trên người.
Thì mình có thể đầu tiên mình sẽ kiểm tra cái vết thương.
Nếu vết thương đó là vết thương nhỏ nông.
Thì mình sẽ dùng nước sạch rửa.
Sau đó mình có thể dùng oxy già hoặc.

Mình sẽ dùng gạc mình băng lại.
Rồi mình sẽ chuyển bệnh nhân tới cái cơ sở y tế gần nhất.
Đối với những vết thương mà sâu mình không có xác định được.
Cái vết thương này là nó như thế nào.
Thì tốt nhất là mình nên băng chặt, băng ép vết thương.
Và có thể mình sẽ băng bằng mình sẽ dùng gạc hoặc là băng thun.
Mình sẽ băng phía trên cái vết thương để mình hạn chế cái lượng máu mất.
Nhưng mà mình chú ý là mình băng với một cái lực vừa phải.
Để không có gây chèn ép.
Nếu mà mình gây chèn ép, mình băng cái lực nó quá lớn.
Gây chèn ép cái ngay chỗ vết thương.
Thì có thể là nó dẫn tới sẽ thiếu máu nuôi ở những cái phần cơ quan mà phía dưới vết thương.
Đối với những vết thương mà do vật nhọn, sắc nhọn đâm vào người.
Thì nếu mà mình thấy cái vết thương mình không xác định được.
Thì tốt nhất là mình không có rút cái vật sắc nhọn nó ra.
Mà mình sẽ để yên như vậy và mình quấn gạc băng lại xung quanh.
Ngay cái chỗ mà vị trí đó.
Và mình chuyển tới cơ sở y tế gần nhất thì tốt cho bệnh nhân.
Hơn là mình rút cái dị vật đó ra.
Nó sẽ gây chảy máu ồ ạt và nguy hiểm đến tính mạng của bệnh nhân.
Vâng ạ, như vậy là việc xử trí một cách đúng đắn kịp thời.
Khi mà gặp phải tai nạn đối với bản thân cũng như là người thân.
Thì rất là quan trọng và chúng ta nên trang bị những kiến thức, những cái kỹ năng này.
Một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Nắm vững các biện pháp sơ cấp cứu tại chỗ do vết thương chảy máu, bong gân, đuối nước, hóc dị vật.
Sẽ giúp nạn nhân hạn chế thương tổn, thậm chí cứu sống người bệnh trong gang tấc.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh cung cấp dịch vụ cấp cứu 24 trên 24 giờ.
Kể cả ngày thứ bảy, chủ nhật và các ngày nghỉ lễ Tết.
Kịp thời, chính xác, an toàn, hài lòng là thông điệp của khoa cấp cứu.
Nhằm đem đến cho khách hàng trải nghiệm an tâm.
Khi lựa chọn dịch vụ cấp cứu của bệnh viện trong tình huống khẩn cấp.
Bên cạnh đó, khoa cấp cứu để tiếp nhận cấp cứu ngoài bệnh viện.
Khi người bệnh có nhu cầu cũng như hỗ trợ trong các trường hợp cấp cứu khẩn cấp.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.